Cơn mưa lớn kéo dài từ 18 h đến 21 h ngày 3 tháng 10 đã khiến nhiều tuyến đường một số quận tại thành phố Hồ Chí Minh ngập sâu.
Việc di chuyển của người dân gặp nhiều khó khăn.
Khu vực xảy ra mưa với lưu lượng lớn là quận Gò Vấp, Tân Bình, quận 12, vân vân đã gây ngập nặng cho nhiều tuyến đường vốn ở vị trí trũng thấp.
Các tuyến đường như Phan Huy Ích, Cây Trâm, Phạm Văn Chiêu, Lê Văn Thọ, Nguyễn Văn Quá, vân vân.
Nước ngập từ 0,3 đến 0,5 mét, kéo dài gần cây số khiến giao thông đi lại khó khăn.
Hàng loạt phương tiện bị chết máy, người dân phải cố vượt qua biển nước để về nhà.
Mưa lớn kéo dài trong đêm khiến người dân vất vả xoay trở.
Đến 22 giờ, mưa đã ngớt nhưng nước vẫn còn ngập lênh láng nhiều tuyến đường.